Chúng tôi vừa nhận được thông tin về một vụ án mạng nghiêm trọng làm hai người chết và một người bị thương nặng vừa xảy ra tại Hưng Yên.
Và phóng viên Phương Huyền đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin chi tiết đến quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các đồng chí, chúng tôi đang có mặt tại xã Hồ Tùng Mậu, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Tại đây, vào khoảng 1 giờ sáng nay đã xảy ra một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ trong một đêm, đối tượng đã ra tay giết hại vợ, mẹ vợ và chém trọng thương bố vợ của mình.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, lực lượng công an tỉnh Hưng Yên đã kịp thời có mặt để làm công tác khám nghiệm hiện trường và bắt giữ đối tượng, phục vụ công tác điều tra.
Hai nạn nhân tử vong là Lê Thị Nhung, sinh năm 1974, là vợ đối tượng, và bà Vũ Thị Hòa, sinh năm 1946.
Và người bị thương là ông Lê Xuân Lược, sinh năm 1941, cùng trú tại thôn Lưu Xá, là bố mẹ vợ của đối tượng.
Vào thời điểm trên, tại nhà riêng của mình, Bùi Kim Hiền sinh năm 1974 là chồng của nạn nhân Nhung đã ra tay sát hại vợ mình bằng con dao tiện cầu thang gỗ dài khoảng 50 cm.
Nạn nhân Nhung chết do bị thương nặng ở vùng trán và thái dương bên trái.
Sau khi giết hại chị Nhung, Hiền tiếp tục cầm dao đến nhà bố mẹ vợ là ông Lược và bà Hòa, cách nhà Hiền khoảng 300 mét.
Lúc này thấy ông Lược ra ngoài đi vệ sinh, Hiền nhảy qua tường rào vào nhà và dùng con dao dài khoảng 30 cm chém nhiều nhát vào ông Lược.
Ông Lược kêu cứu thì bà Hòa từ trong nhà chạy ra để ứng cứu, nhưng cũng bị Hiền dùng dao chém liên tiếp vào đầu và mặt, khiến bà Hòa tử vong tại chỗ.
Ông Lược sau đó được người dân địa phương đưa đi cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Hồ Tùng Mậu, công an huyện Ân Thi và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã có mặt tại hiện trường tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hiện đối tượng Bùi Kim Hiền đã bị cơ quan công an bắt giữ cùng các vật chứng gây án.
Theo xác nhận của lãnh đạo xã Hồ Tùng Mậu thì Hiền là đối tượng tâm thần.
Hiện nguyên nhân của vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng này đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về kết quả điều tra vụ án vào các bản tin sau.